Ngày 6 tháng 10, tại khu vực làng Com Ngó, xã biên giới Ia Chía, huyện Ia Grai, lực lượng biên phòng tỉnh Gia Lai đã bắt được 5 xe tải chở gỗ lậu.
Mặc dù lực lượng biên phòng đã nổ súng trấn áp, nhưng các đối tượng vẫn tỏ ra hung hãn, tổ chức lực lượng cướp lại tang vật.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 6 tháng 10, qua tin báo của quần chúng nhân dân, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ia Chía, xã Ia Chía, huyện Ia Grai.
Phối hợp với kiểm lâm địa bàn và công an xã đã chặn bắt 5 xe ô tô cỡ lớn chở gỗ từ hướng biên giới về trung tâm huyện.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng tham gia vận chuyển lâm sản trái phép đã bỏ trốn vào rừng cao su.
Lúc sau, các đối tượng quay trở lại hiện trường đe dọa, thách thức và tìm mọi cách cướp lại xe cùng toàn bộ số gỗ nói trên.
Bất chấp tiếng súng nổ cảnh báo, các đối tượng đã cướp 3 xe ô tô và dùng xe lao vào lực lượng chức năng để tẩu thoát.
Dù không có thiệt hại về người, nhưng ba xe máy của công an, kiểm lâm đã bị các đối tượng tông hỏng hoàn toàn.
Về lực lượng mỏng nên sau đó khoảng hơn một tiếng đồng hồ thì một số đối tượng đi trên xe con và xe bán tải quay lại hiện trường.
Khoảng tầm hơn 20 đối tượng là chúng rất manh động và tổ chức xông vào hành hung.
Có những cử chỉ hành hung thách thức lực lượng chức năng để nhằm mục đích cướp lại tang vật phương tiện.
Theo ước tính ban đầu.
Tổng số lượng gỗ được phát hiện khoảng gần 100 mét khối, chủ yếu là các loại gỗ xến mủ, dầu và bằng lăng.
Toàn bộ số gỗ được vận chuyển trên 4 chiếc xe tải và một chiếc xe ben và các xe đều không có biển kiểm soát.
Số khung, số máy đã bị đục phá, thay đổi.
Tuy bắt được tang vật nhưng lực lượng biên phòng không bắt được các đối tượng chống người thi hành công vụ.
Sau khi mà số đối tượng xông vào cướp được 3 xe thì bỏ chạy thì lực lượng chức năng chúng tôi đã tổ chức truy đuổi.
Sau đó thì đã bắt giữ lại được 3 xe của đối tượng.
Tuy nhiên là do là lực lượng mỏng và do tính chất manh động nên.
Sau đó thì số đối tượng đã bỏ lại xe và tang vật và nhảy lên xe con để mà chạy thoát.
Hiện lực lượng biên phòng, kiểm lâm, công an và chính quyền địa phương huyện Iagrai đang hoàn tất hồ sơ khám nghiệm hiện trường.
Đưa toàn bộ số tăng vật trên về hạt kiểm lâm huyện Iagrai để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Theo ghi nhận ban đầu, đây là vụ vận chuyển gỗ trái phép.
Cơ quan chức năng phát hiện lớn nhất tại Gia Lai trong nhiều năm trở lại đây.